Tỉnh ủy Tuyên Quang đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Mươi năm thành lập chi bộ Mỏ Than, chi bộ đảng đầu tiên của tỉnh Tuyên Quang.
Dự buổi lễ có các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang qua các thời kỳ.
Các đồng chí lão thành cách mạng, cán bộ tiền khởi nghĩa, mẹ Việt Nam anh hùng, thân nhân đảng viên tri bộ mỏ than.
Chi bộ mỏ than ra đời đánh dấu bước phát triển của phong trào cách mạng địa phương và là tiền thân của Đảng bộ tỉnh Tuyên Quang.
Mươi năm qua, sự kiện thành lập chi bộ mỏ than luôn là mốc son tự hào của Đảng bộ tỉnh Tuyên Quang.
Với những đóng góp to lớn trong quá trình đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tỉnh Tuyên Quang đã được Đảng và Nhà nước trao tặng nhiều phần thưởng cao quý như huân chương sao vàng.
Huân chương Hồ Chí Minh, Huân chương Độc lập, danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân.